Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với công ty vận chuyển khí Đông Nam Bộ.
Tổ chức đợt tuần tra bảo vệ chủ quyền biển đảo kết hợp với bảo vệ an ninh an toàn đường ống dẫn khí dưới biển.
Thực hiện tuần tra dọc theo tuyến ống dẫn khí từ km số 22 đến khu vực các mỏ Bạch Hổ, Tê Giác Trắng, Rạng Đông, Sư Tử Vàng.
Và ngược lại, phát hiện 7 phương tiện neo đậu đánh bắt hải sản trái phép trong hành lang an toàn đường ống dẫn khí.
Đoàn tuần tra đã phát tờ rơi in bản đồ tọa độ các tuyến ống dẫn khí, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực dầu khí.
Tuyên truyền để người dân phòng chống dịch và kiểm soát bảo vệ sức khỏe.